Liên quan đến 3 vụ tai nạn xảy ra trong tháng 11.
Khiến cho 4 em học sinh tử vong ở Sơn La, Gia Lai và Đắk Lắk.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vừa có công điện về việc khắc phục hậu quả, ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Đối với trẻ em và điều tra xử lý nghiêm.
Trước đó, ngày 1 tháng 11, ở huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Xe máy do học sinh lớp 9 điều khiển va chạm với ô tô tải.
làm hai học sinh tử vong.
Ngày 2 tháng 11 ở huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Xe ô tô chở 30 học sinh không đóng cửa khi di chuyển.
Khiến một học sinh lớp 6 bị văng khỏi xe, rơi xuống đường.
Và bị chính chiếc xe trên cán lên người dẫn đến tử vong.
Ngày 22 tháng 11 ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Xe ô tô 16 chỗ chở 19 học sinh bị bung chốt cửa.
Làm một nữ sinh tử vong vì rơi xuống đường.
Theo đó, Phó Thủ tướng đề nghị Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Sơn La, Đắk Lắc, Gia Lai.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Tập trung cứu chữa người bị thương trong các vụ việc.
Chính quyền ba tỉnh trên cần khẩn trương xác minh.
Kết luận về nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Xem xét trách nhiệm và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến việc không đảm bảo an toàn.
Khi vận hành phương tiện chở học sinh.
Giao xe cho người chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe dẫn đến tai nạn.